Đây là một trong những nhiệm vụ quan trọng vì nhằm hướng đến mục tiêu phát triển toàn diện diện mạo đô thị.
Giúp nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân.
Từ chủ trương đúng đắn, cách làm phù hợp, đảm bảo vì lợi ích chung.
Nên phong trào đã sớm nhận được sự đồng thuận cao của người dân.
Hiện nay thì tụi em có một nhóm thanh niên là tình nguyện để ra quân để lập lại trật tự đô thị.
Thứ nhất là tụi em sẽ xóa quảng cáo rác, hai là tổng vệ sinh tại những cái điểm rác.
Ví dụ như ở vỉa hè công viên của phường Thốt Nốt, tạo cái môi trường sáng xanh sạch đẹp.
Qua những cái hoạt động này nhằm duy trì cũng như là giữ vững những cái tiêu chí của phường.
Để trong thời gian tới ngày một nó tiến bộ hơn và phát triển hơn.
Xác định là đơn vị điển hình toàn diện, là phường trung tâm của quận Thốt Nốt.
Nên sau hơn một năm thực hiện, phường đã sớm đạt được 24 tiêu chí.
Trong năm tiêu chuẩn của phường Giang Minh Đô Thị. Trong đó có trên 95.
Các công trình về hành chính, văn hóa xã hội và hạ tầng cơ sở trên địa bàn.
Được cải tạo xây mới.
Phường xây dựng được 5 tuyến đường theo tiêu chí sáng xanh sạch đẹp.
Có 5 trong tổng số 5 khu vực văn hóa, 100% cơ quan đơn vị đạt chuẩn văn hóa.
Cơ quan văn minh, trên 98% hộ gia đình đạt văn hóa 3 năm liền.
Đạt được kết quả này là do sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị của quận.
Phường cùng toàn thể nhân dân trên địa bàn.
Qua cái phát động phong trào này thì từng cái thành viên của ban chỉ đạo rồi đảng ủy.
Hội đồng dân, ủy ban dân gần dân hơn, xuống tận cái cơ sở của mình.
Để làm sao nắm bắt được tâm tư, nguyện vọng, tình cảm của người dân.
Nắm chắc được như vậy thì cái vấn đề tham mưu chúng ta mới sát.
Và từ đó mà tạo nên sức mạnh vô cùng to lớn giữa cái lòng hợp tác của dân và chính quyền cơ sở.
Mà tạo nên được cái sự chuyển biến đến thời điểm này mà cái phường chúng ta.
Vẫn đảm bảo là cái phường văn minh đô thị ngày càng đảm bảo đạt những cái tiêu chí vững bền hơn trong thời gian tới.
Từ khi mà xây dựng lên phường văn minh đô thị tới nay thì nói đúng ra đó, nó có sự phát triển tốt.
Bản thân như tôi đi, có nghĩa là sự giác ngộ được nâng lên.
Thí dụ tôi nói là về cái thông thoáng cái phường văn minh đô thị.
Hay là xử lý những cái mà rác thải sinh hoạt hàng ngày của người dân cũng vậy, có tính rất là cao.
Tiếp nối phường Thốt Nốt vào ngày 18 tháng 5 năm 2018, phường Tân Hưng cũng được.
Ban nhân dân thành phố công nhận phường đạt chuẩn văn minh đô thị với 26 trong tổng số 26 tiêu chí.
Trong đó có thêm hai tiêu chí do thành phố quy định là đảng bộ được công nhận trong sạch vững mạnh 2 năm liên tục trở lên.
Và phải đạt ba nội dung: không tội phạm, không ma túy, không mại dâm.
Ngoài hoàn thành các chỉ tiêu chung, phường đặc biệt chú ý vào việc xây dựng quan hệ cộng đồng thân thiện.
Đoàn kết giúp nhau xóa đói giảm nghèo, hợp tác phát triển kinh tế.
Hiện nay, tỷ lệ hộ nghèo của phường chỉ còn 3,78%, không còn nhà tre lá tạm bợ, hộ sử dụng điện đạt 100%. Thì những cái phong trào, những cái chỉ tiêu, tiêu chí của cái phường đạt chuẩn văn minh đô thị đó thì người dân rất ủng hộ và người dân làm rất nhiệt tình. Và qua đó đó, phường cũng đã vận động xã hội hóa để đóng góp cho những cái nhiệm vụ để phường đạt chuẩn văn minh đô thị. Cụ thể, tôi nói là làm xây dựng cầu, rồi đường, rồi mua xe chuyển diện, rồi xây dựng phòng thuốc nam.
Đến nay, toàn quận đã có 2 trong tổng số 9 phường đạt chuẩn văn minh đô thị.
Trong tổng số 9 phường còn lại cơ bản đều đạt 18 đến 20 trên 26 tiêu chí.
Trong đó dự kiến xây dựng phường Thuận An sẽ đạt chuẩn phường văn minh đô thị vào ngày 2 tháng 9 năm 2020.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận, hiện nay quận đang tập trung đồng bộ cho việc nâng chất.
Các phường đạt chuẩn văn hóa và phường đạt chuẩn văn minh đô thị.
Theo đó cũng tiếp tục xây dựng các phường còn lại đạt chuẩn văn minh đô thị theo lộ trình đến năm 2020. Cái điều mà cái ở địa phương tâm.
theo lãnh đạo quỹ ba nhân dân quận hiện nay quận đang tập trung đồng bộ cho việc nâng chất